Thực hiện chỉ đạo của Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An, thị xã Tân Uyên.
Lực lượng công an cơ sở cùng với các lực lượng tuyến đầu đã quyết liệt triển khai, khóa chặt, chung tay đẩy lùi dịch bệnh, phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Thực hiện phương án 3 tại chỗ, các khu nhà trọ, khu dân cư, khóa chặt các tuyến phụ, đường nhánh, lối mở, đường dân sinh, thu hẹp các tuyến đường huyết mạch.
Bố trí lực lượng kiểm soát nghiêm ngặt 24 trên 24 giờ. Đây là các biện pháp được lực lượng công an các địa phương triển khai nhằm kiểm soát dịch bệnh lây lan trong cộng đồng. Bên cạnh đó cũng đã chỉ đạo công an phường là phối hợp với các ngành là tham mưu cho ủy ban phường cũng như là đảng ủy phường là huy động cả hệ thống chính trị thành lập tiếp các cái chốt từ cái dãy nhà trọ này qua dãy nhà trọ kia, từ khu phố này qua khu phố kia để mà hạn chế làm sao thấp nhất là cái việc người dân đi ra đường không cần thiết, cũng như là vi phạm cái chỉ thị 16 cũng như vi phạm trong cái công tác phòng chống dịch hiện nay trên địa bàn.
Lực lượng công an cũng đã tăng cường tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch theo quy định và thực hiện chỉ thị số 16.
Kiên quyết cho quay đầu những trường hợp không thực hiện quy tắc 5K của Bộ Y tế, ai ở đâu ở đấy và không ra đường khi không thật sự cần thiết.
Đến nay thì phải nói rằng qua 4 ngày thực hiện cái chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh và của thành phố thì người dân đã ý thức được và đã chấp hành tốt cái chỉ thị 16.
Chỉ còn một vài trường hợp là chấp hành chưa nghiêm thì chúng tôi có lập biên bản và xử lý.
Công an các địa phương cũng điều tra xử lý nghiêm hàng chục trường hợp không khai báo y tế, khai báo không trung thực, làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trường hợp đủ cơ sở thì củng cố hồ sơ để đề nghị truy tố.
Các tổ chức cá nhân liên quan theo đúng quy định.
Tất cả cùng vào cuộc với phương châm khóa chặt địa bàn, giữ vững mở rộng vùng xanh, ngăn chặn sự xâm nhập dịch bệnh từ các vùng đỏ, sớm đưa cuộc sống về trạng thái bình thường mới.